Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Yên đã tuyên án 16 bị cáo liên quan đến việc đền bù giải phóng mặt bằng.
Hỗ trợ tái định cư dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô tại xã Hòa Tâm, huyện Đông Hòa.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Tài, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Đông Hòa bị phạt 12 năm tù.
Nguyễn Kích, nguyên giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất 8 năm tù.
Huỳnh Ngọc Thắng, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất 4 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 1 đến 3 năm tù treo.
Hội đồng xét xử cũng tuyên phạt các bị cáo có liên đới với nhau để bồi thường số tiền.
Đã gây thất thoát cho ngân sách nhà nước là hơn 9,2 tỷ đồng.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Phú Yên, từ tháng 7 năm 2013 đến tháng 4 năm 2015.
Trong quá trình thực hiện đền bù giải phóng mặt bằng, hỗ trợ tái định cư dự án nhà máy lọc dầu Vũng Rô.
Các cán bộ trên đã cố ý không thực hiện đúng các quy định của nhà nước trong đền bù, giải phóng mặt bằng.
Gây thiệt hại hơn 9,2 tỷ đồng.